Sau khi hoãn phiên xét xử ngày 8 tháng 1 vừa qua do vắng mặt bị cáo Hoàng Công Lương và một số bị hại.
Hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với 7 bị cáo.
Trong vụ tai biến y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình làm 9 người thiệt mạng trong quá trình chạy thận nhân tạo vào ngày 29 tháng 5 năm 2017.
Tham gia phiên tòa có mặt đủ 7 bị cáo, trong đó hai bị cáo bị đưa ra truy tố với tội danh vô ý làm chết người.
Được quy định tại khoản 2, điều 98 Bộ luật hình sự năm 1999 là Hoàng Công Lương và Bùi Mạnh Quốc.
Năm bị cáo bị truy tố tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, được quy định tại khoản 2, điều 285 Bộ luật hình sự năm 1999.
Gồm Trần Văn Sơn, Trần Văn Thắng, Hoàng Đình Khiếu, Trương Quý Dương và Đỗ Anh Tuấn.
Tại phiên tòa, sau khi trình bày các lý do dẫn đến việc vắng mặt của bị cáo Hoàng Công Lương trong ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị cáo đã đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục cho hoãn phiên tòa vì lý do sức khỏe của bị cáo.
Đồng thời đề nghị hội đồng xét xử ra quyết định thực hiện trưng cầu giám định pháp y sức khỏe tâm thần đối với bị cáo.
Tuy nhiên, trước hội đồng xét xử, bị cáo Hoàng Công Lương cho biết bản thân vẫn có đủ sức khỏe để có thể có mặt tại phiên tòa.
Từ các ý kiến trên, sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã bác đề nghị của các luật sư về việc đề nghị hoãn phiên tòa xét xử.
Đồng thời cho rằng việc vắng mặt của một số người có liên quan không ảnh hưởng đến nội dung phiên tòa.
Nên vẫn tiếp tục mở phiên tòa xét xử các bị cáo theo quy định.
Trong buổi sáng, hội đồng xét xử tiến hành thẩm tra lý lịch, căn cước của các bị cáo và những người có quyền lợi và nghĩa vụ có liên quan.
Tại phiên tòa xét xử, có 31 luật sư đăng ký tham gia tố tụng.
Trong đó có 10 luật sư đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị cáo Hoàng Công Lương.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.